Vừa qua, cuộc bầu cử sơ bộ trong ngày siêu thứ ba để lựa chọn ứng cử viên của hai đảng Dân Chủ và Cộng hòa ra tranh cử Tổng thống Mỹ vào tháng 11 tới.
Đã diễn ra với kết quả chiến thắng gần như tuyệt đối của hai đại kình địch là ứng cử viên sáng giá Donald Trump và Tổng thống Joe Biden.
Tuy nhiên, theo các nhà phân tích, một nhân tố đặc biệt được dự đoán có khả năng sẽ ngăn cản con đường trở lại Nhà Trắng của ông Donald Trump.
Những ngày qua, giữa sức nóng của cuộc bầu cử sắp diễn ra, bất kể thực tế khá nhiều cử tri Mỹ không thực sự mặn mà với hai ứng cử viên đều đã lớn tuổi như ông Biden 81 tuổi.
Còn ông Donald Trump đang ở tuổi 77.
Kết quả bầu cử sơ bộ ngày 5 tháng 3 đã thêm một lần khẳng định viễn cảnh tái đấu giữa ông Biden và ông Trump gần như là 100%.
Tuy vậy, theo các cuộc thăm dò, trở ngại lớn nhất đối với việc ông Donald Trump trở lại Nhà Trắng vào năm 2024.
Không phải.
Đối thủ cạnh tranh, đồng thời là đương kim Tổng thống Mỹ Joe Biden, mà là một bản án hình sự đang treo lơ lửng.
Được biết, người đang làm việc này là Jack Smith, một công tố viên chuyên nghiệp.
Ông chính là người xuất hiện từ một văn phòng của Bộ Tư pháp Mỹ vào tháng 6 năm ngoái để thông báo rằng mình đã truy tố một cựu tổng thống lần đầu tiên trong lịch sử.
Đến nay, ông Smith vẫn giữ im lặng trong khi các cáo trạng đầu tiên liên quan đến cáo buộc xử lý sai thông tin mật của Mỹ.
Cáo trạng thứ hai liên quan đến âm mưu đảo ngược cuộc bầu cử năm 2020, đã và đang tạo ra một vòng xoáy chính trị, đe dọa chia rẽ nước Mỹ.
Liên quan đến một trong những cáo buộc với ông Trump, đài CNN ngày 11 tháng 3 đã công bố bài phỏng vấn độc quyền với ông Brian Butler.
Người được biết đến với mật danh nhân viên số 5 của ông Trump, trong vụ án liên quan tới cáo buộc cựu Tổng thống Mỹ lưu trữ trái phép tài liệu mật.
Ông Butler là nhân viên làm việc tại khu nghỉ dưỡng Mar-a-Lago và đã thừa nhận tham gia vào quá trình vận chuyển tài liệu mật.
Theo người đàn ông này, cáo buộc nhằm vào ông Trump thực sự rúng động và nó cũng phá hỏng quan hệ với những người đồng nghiệp ở Mar-a-Lago.
Ông Butler đã phải đưa ra lời khai về những người bạn thân của mình, dù nó có thể khiến họ gặp rắc rối.
Theo ông Butler, một nhân vật thân cận với ông Trump là ông Walt Nauta đã đưa ra một yêu cầu khác thường với nhân viên ở Mar-a-Lago vào tháng 6 năm 2000.
Cụ thể, họ phải vận chuyển khoảng 15 hộp chứa tài liệu từ khu nghỉ dưỡng lên một máy bay riêng.
Động thái này diễn ra cùng ngày các công tố viên.

Ở thời điểm đó, ông không biết những chiếc hộp mà mình vận chuyển có chứa tài liệu mật.
Nhưng đó là những tài liệu trong bản cáo trạng, có từ 10 đến 15 chiếc hộp màu trắng theo kiểu ngân hàng.
Trong cuộc phỏng vấn, người đàn ông này cũng phản bác tuyên bố của ông Trump về cuộc điều tra.
Ông cho biết bản thân không nghĩ đây là một cuộc săn phù thủy hay chiêu trò chính trị.
Ông nghĩ người dân Mỹ cần biết sự thật trước cuộc bầu cử.
Với cá nhân ông, ông Trump không nên ra tranh cử vào lúc này.
Theo The Hill, ông Butler hiện là nhân chứng có vai trò then chốt trong vụ ông Trump bị cáo buộc lưu trữ trái phép tài liệu mật.
Vị công tố viên đặc biệt Jack Smith sẽ đề xuất xét xử vụ án vào đầu năm nay.
Trong khi đội ngũ pháp lý của cựu Tổng thống Mỹ cố gắng trì hoãn và hủy bỏ vụ kiện.
Cũng theo các công tố viên Mỹ, vụ việc của ông Trump và Tổng thống Biden có tính chất khác nhau.
Bởi ông Trump đã liên tục có những động thái nhằm cản trở việc thu hồi các tài liệu mật.
Trong khi đó, phía ông Trump luôn phủ nhận mọi cáo buộc, cho rằng ông Smith là người ghét mình, đồng thời cố gắng làm chệch hướng quá trình.
Bằng cách tuyên bố rằng ông được hưởng quyền miễn trừ với tư cách là cựu tổng thống.
Đáp lại, ông Smith đã thúc đẩy tòa án tối cao để đảm bảo phiên tòa diễn ra vào mùa xuân đối với ông Trump diễn ra đúng tiến độ.
Mặt khác, ông thừa nhận rằng mình đang đưa ra một yêu cầu đặc biệt.
Ông Smith nhấn mạnh nhu cầu của công chúng trong việc đảm bảo cựu Tổng thống Trump.
Phải đối mặt với trách nhiệm giải trình vì bị cáo buộc tìm cách đảo ngược kết quả bầu cử trước khi cuộc bầu cử tiếp theo diễn ra.
Với vị công tố viên này, không có gì có thể quan trọng hơn đối với nền dân chủ của Mỹ.
Trước đó, ông Smith đã gây ra làn sóng chấn động vào năm 2020 khi truy tố Tổng thống Kosovo Hashim Thaci.
Một đồng minh của phương Tây, ngay trước ngày ông tham dự hội nghị thượng đỉnh hòa bình mà Tổng thống Trump khi đó dự kiến chủ trì tại Nhà Trắng.
Công tố viên Smith đã đặt ra các nguyên tắc hoạt động của mình vào năm 2010.
Khi ông được bổ nhiệm lãnh đạo một đơn vị chuyên giải quyết các vấn đề gai góc nhất.
Những vụ án liên quan đến các chính trị gia tham nhũng.
Ông đã thực hiện nhiệm vụ này vào một thời điểm đầy biến động.
Và nhanh chóng buộc phải bảo vệ các quyết định của mình là theo đuổi.
Và trong nhiều trường hợp là không theo đuổi các cuộc điều tra về các đảng viên Đảng Dân Chủ và Đảng Cộng Hòa cấp cao.
Chính thái độ cứng rắn và nổi tiếng là người vô tư kiên quyết của ông Smith.
Đã khiến Bộ trưởng Tư pháp Mỹ Merrick Garland bổ nhiệm ông làm cố vấn đặc biệt để giải quyết vụ án liên quan đến cựu Tổng thống Trump.
Vừa qua, Tòa án tối cao đã thông báo vào cuối tháng 2 rằng họ sẽ xem xét vấn đề miễn trừ của ông Trump vào tháng 4 tới.
Nhưng đã ra lệnh tạm dừng phiên tòa liên quan đến vấn đề can thiệp bầu cử.
Đây được cho là một chiến thắng của ông Trump, vốn có thể hoãn phiên tòa đến mùa hè, hoặc có lẽ là cho đến sau cuộc bầu cử.
Quyết định này đồng nghĩa với tất cả các vụ kiện và phán quyết liên quan đến cáo buộc ông Trump kích động nổi loạn sẽ phải rời lại.
Bình luận trên mạng xã hội, ông Trump đã gửi lời cảm ơn tòa án tối cao và cho biết rằng các chuyên gia pháp lý.
Vô cùng biết ơn về quyết định của tòa án tối cao khi xem xét quyền miễn trừ của Tổng thống.
Tuy nhiên, ông Smith đã yêu cầu phiên tòa xét xử về vấn đề tài liệu mật của ông Trump.
Liên quan đến hành động của cựu tổng thống sau khi rời Nhà Trắng diễn ra vào mùa hè.
Điều đó có nghĩa là phiên tòa hình sự đầu tiên của ông Trump có thể sẽ do tiểu bang buộc tội thay vì liên bang.
Việc xét xử ông Trump dự kiến bắt đầu ở New York vào ngày 25 tháng 3 vì bị cáo buộc làm sai lệch hồ sơ kinh doanh.
Để che đậy khoản tiền bịt miệng 130.000 USD cho diễn viên phim người lớn Stormy Daniels trước cuộc bầu cử năm 2016.
Đây là những cáo buộc mà ông Trump phủ nhận.
Đến nay, ông Trump đang phải đối mặt với 91 cáo buộc hình sự liên quan đến nỗ lực lật ngược kết quả cuộc bầu cử năm 2020 trước ông Joe Biden.
Việc phát hiện ra các tài liệu mật tại dinh thự của ông ở bang Florida.
Và cáo buộc ông đã bí mật dàn xếp việc trả thù một ngôi sao khiêu dâm.
Giữa những rắc rối pháp lý của ông Trump, ở một diễn biến khác, vào ngày 11 tháng 3 vừa qua.
Tổng thống Mỹ Joe Biden cũng đã đưa ra lời tuyên chiến tranh cử với đối thủ của mình.
Theo đó, trong thông điệp trình bày năm 2024, ông Biden chú ý thể hiện cho cử tri Mỹ thấy sự khác biệt và trái ngược giữa mình và ông Trump trên mọi phương diện.
Bao gồm chính sách đối nội cũng như đối ngoại, an ninh cũng như xã hội.
Ông Biden cam kết sẽ có những điều chỉnh chính sách và hành động cụ.
Thể, về đối nội cũng như đối ngoại, để tranh thủ diện cử tri là giới trẻ, phụ nữ, sinh viên và người theo đạo Hồi.
Bên cạnh đó, Tổng thống Mỹ hạ quyết tâm giải quyết vấn đề người tị nạn và nhập cư.
Ông quả quyết tiếp tục ủng hộ Ukraine và duy trì chính sách đối địch với Nga, tiếp tục đối phó với Trung Quốc và Iran.
Ông cũng cam kết tiếp tục ủng hộ Israel, đồng thời gia tăng hối thúc Israel thay đổi cách thức tiến hành chiến tranh ở dải Gaza.
Tăng cường hoạt động cứu trợ nhân đạo cho người dân ở đây và thúc đẩy giải pháp chính trị.
Cho cuộc xung đột giữa Israel và Palestine.
Với nội dung cốt lõi là hình thành nhà nước Palestine độc lập bên cạnh nhà nước Israel.
Tại buổi trình bày, người dân Mỹ đã chứng kiến ông Biden trở nên hoàn toàn khác.
Khi trình bày thông điệp dài 68 phút, có thể được coi là bài trình bày quan trọng nhất trong cuộc đời.
Người Mỹ không thể không bất ngờ khi ông Biden mạnh mẽ và quyết liệt tấn công trực diện vào ông Trump.
Mà không một lần nêu đích danh và 13 lần so sánh mình với người tiền nhiệm.
Từ lời tuyên chiến này, có thể thấy ông Biden đã thay đổi rất cơ.
Bản, cả trong nhận thức về chiến lược vận động tranh cử lẫn trong hành động cụ thể.
Trong khi đó, ông Trump chưa bộc lộ thay đổi cơ bản đáng kể nào.
Để tranh thủ diện cử tri đã bầu cho ông Biden cách đây 4 năm và bầu cho bà Nikki Haley.
Cho tới khi người phụ nữ này rút khỏi cuộc tranh cử.
Điều này có nghĩa là cuộc đấu tay đôi giữa ông Biden và ông Trump đã bắt đầu ngay từ bây giờ.
Chứ không phải chờ đến khi Đảng Cộng hòa và Đảng Dân Chủ tiến hành đại hội chính thức.
Đề cử ứng cử viên tổng thống của hai đảng vào giữa mùa hè tới.
Trên thực tế, theo kết quả các cuộc thăm dò dư luận ở Mỹ, vào thời điểm hiện tại.
Thì mức độ tín nhiệm của ông Biden thấp và triển vọng thắng của ông Trump một lần nữa là không chắc chắn.
Do vậy, không có gì lạ khi ông Biden phải chủ động hành động để xoay chuyển tình thế.
Tận dụng lần trình bày thông điệp vừa rồi để vận động tranh cử.
Ở lần trình bày thông điệp ấy, ông Biden đã chính thức tuyên chiến tranh cử với ông Trump.
Tuy vậy, người Mỹ không thể không có phần ngỡ ngàng khi nghe ông Biden đề cập thẳng thắn.
Trực tiếp đến thực tế tuổi tác và tình trạng sức khỏe của mình.
Đồng thời, họ không thể không xác nhận ông Biden đề cao nhưng không thổi phồng những thành quả cầm quyền trong 3 năm qua.
Đến nay, lộ trình của ông Trump trong các cuộc bầu cử sơ bộ năm nay cho thấy.
Mức độ áp đảo hoàn toàn của ông đối với các ứng viên khác của Đảng Cộng Hòa.
Trong khi đó, Đảng Dân Chủ sẽ bước vào một cuộc tái đấu với sự quan ngại sâu sắc từ phía ông Trump.
Do tỷ lệ tán thành của ông Biden hiện ở mức thấp nhất và nghi ngờ ngày càng tăng của công chúng về việc.
Liệu vị tổng thống đã 86 tuổi có đủ sức khỏe để tiếp tục nhiệm kỳ thứ hai hay không?
Mặt khác, nhiều cử tri vẫn cảm thấy bất an sâu sắc mặc dù sự phục hồi kinh tế mạnh mẽ của Mỹ gần đây.
Đã tạo ra số lượng việc làm kỷ lục và vượt xa các bang công nghiệp hóa khác.
Tuy nhiên, giá hàng tạp hóa và giá thuê nhà tăng cao là lời nhắc nhở rằng.
Nhiều người đang chờ đợi sự trở lại trạng thái bình thường.
giống như trước đại dịch covid mười chín mà ông biden đã hứa vào năm hai nghìn hai mươi